Quê Hải Giang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định trốn trại, ông M đang ở nhà bố vợ ở xã Hà Đông, huyện Hà Trung. Theo lời kể của ông M, khoảng 18 giờ ngày 2 tháng 4, ông đang đi tập thể dục.
Vợ gọi về nói có người muốn đi taxi.
Lúc về, ông M gặp người khách, sau này xác định là phạm nhân trốn trại đang ở nhà hàng xóm.
Người này nói là đang làm tại trạm trộn bê tông gần đây, nhờ trở đi Hà Nội vì có người nhà mất cần về gấp.
Tài xế M kể khi chạy từ nhà tới cây xăng Hà Đông khoảng 1 km.
Tài xế có tạt vào đổ xăng quan sát thì thấy người này không bình thường.
Vì chân chảy xước chảy máu.
Trong khi chỉ mặc quần áo cộc, trên người không có hành lý gì cả.
Lúc này tài xế này cũng không nghĩ đây là phạm nhân trốn trại mà chỉ nghĩ là đối tượng này nghiện ngập bài bạc.
Cũng theo tài xế taxi Mai Linh, mục đích vào đổ xăng là để hỏi tiền trước.
Nếu không có tiền thì bảo người nhà bắn tiền vào tài khoản.
Vì người này nói là trở về Xuân Mai Hà Nội, nếu không có tiền sẽ không đi nữa.
Tài xế M cho biết khi biết đây là phạm nhân trốn trại, ông cũng rất lo lắng.
Thế nhưng quá trình di chuyển mới được khoảng 1 km nên cũng chưa xảy ra vấn đề gì.
Đến 9 giờ 30 phút sáng nay, theo thông tin, lực lượng chức năng vẫn chưa bắt được phạm nhân Mai Văn Đệ.
Công tác khoanh vùng truy bắt vẫn đang được triển khai.
Ngày 3 tháng 4, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông.
Khiến hai người tử vong, ba người bị thương.
Chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ngay sau đây.
Thông tin ban đầu khoảng 20 h 30 ngày 2 tháng 4, hai thanh niên Bùi Văn Kiệt, 16 tuổi quê An Giang.
Và Trần Công Nhật, 16 tuổi, quê Thừa Thiên Huế.
Chở nhau bằng xe máy biển số 67G1 89596 chạy với tốc độ cao trên đường Hai Bà Trưng.
Thuộc địa bàn phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An.
Khi đến giao lộ với đường Nguyễn Bính thì xe máy của hai thanh niên này va chạm với xe máy biển số 36M2.
Đang băng qua đường.
Lúc này trên xe máy có ba người, gồm hai người lớn trong đó có bà Nguyễn Thị Liên 41 tuổi quê Tiền Giang.
Một bé nhỏ, cú tông mạnh đã khiến 5 nạn nhân ngã xuống đường văng ra xa nhiều mét.
Hậu quả là Bùi Văn Kiệt tử vong tại chỗ.
Bà Nguyễn Thị Liên chết tại bệnh viện, ba người còn lại bị thương rất nặng được đưa đi cấp cứu.
Nhận tin báo, công an thành phố Dị An đã tới khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để làm rõ vụ việc.
Hiện vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Rạng sáng ngày 3 tháng 4, một sự cố đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công ty than thống nhất TKV.
Tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, khiến cho 11 công nhân gặp nạn, trong đó 4 người tử vong.
Sự việc xảy ra vào 0 giờ 20 phút tại gương lò XV5140 số 2 phân xưởng đào lò 2.
Công ty Than Thống nhất, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Vào thời điểm này, 11 người đang thực hiện đào tiến gương lò.
Thì xảy ra cháy khí mê tan khiến cho bốn công nhân tử vong tại chỗ.
Các nạn nhân gồm có Trần Văn Bảo, sinh năm 1989, trú tại xã Lục Hồn, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Nguyễn Thành Luân, sinh năm 1987, trú tại Đoan Hùng, Phú Thọ.
Tạ Văn Nhâm sinh năm 1990, trú tại Phổ Yên, Thái Nguyên.
Lê Văn Huyên sinh năm 1991, trú tại huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc.
Bí thư tỉnh ủy Quảng Ninh Nguyễn Xuân Ký đã chỉ đạo phân công lãnh đạo tỉnh đến hiện trường chỉ đạo cứu hộ.
Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc, các lãnh đạo Công ty Than Thống Nhất.
Có mặt kịp thời chỉ đạo đội cấp cứu mỏ triển khai công tác cứu hộ.
Sau khoảng 3 giờ nỗ lực tìm kiếm, 4 công nhân đã được đưa ra ngoài.
Bảy công nhân bị thương đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Sáng 3 tháng 4, ông Nghiêm Xuân Cường, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cùng đoàn công tác đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên và trao hỗ trợ của tỉnh.
Cho các gia đình nạn nhân tử vong và bị thương.
Ngày 2 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã xét xử sơ thẩm tội giết người.
Đối với nhóm bị cáo Võ Thanh Duy, Nguyễn Văn Thanh Luận, Cao Hồng Sơn cùng sinh năm 2007.
Và Phạm Vinh Quang sinh năm 2006, đều trú tại xã Nghĩa An, huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai.
Trong đó Sơn đã nghỉ học, ba bị cáo còn lại đang theo học tại một trường trung học phổ thông.
Hai tháng 9 năm 2023, Võ Nguyên Vũ, sinh năm 2006, học sinh.
Thấy Luận chở bạn gái cũ của mình đi chơi nên đã nói người bạn đi cùng.
Chặn đánh Luận, không gây thương tích.
Sau khi tấn công Luận.
Vũ và bạn đi nhậu.
Tức giận vì bị tấn công, Luận rủ Võ Thanh Duy, Phạm Vinh Quang và Cao Hồng Sơn.
Mang theo hai con dao nhọn đi tìm Vũ để trả thù.
Nhóm Luận thấy Vũ đang ngồi nhậu thì lao vào tấn công.
Trong lúc xô xát, Duy cầm con dao tấn công Vũ khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Coi thường tính mạng của người khác, có thái độ hung hãn và gây ra hậu quả chết người.
Thực hiện hành vi phạm tội khi đang là người dưới 18 tuổi.
Sau quá trình xét hỏi và tranh luận, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Đã tuyên phạt Võ Thành Duy và Nguyễn Văn Thanh Luận mỗi bị cáo 13 năm tù.
Phạm Quang Vinh 11 năm tù, Cao Hồng Sơn 5 năm tù cùng về tội giết người.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 2 tháng 4, Công an tỉnh Thanh Hóa phát thông báo khẩn.
Truy tìm một phạm nhân vừa trốn khỏi trại giam của Bộ Công an ở thị trấn Thống Nhất, huyện Yên Định.
Theo thông tin ban đầu từ Công an tỉnh Thanh Hóa, phạm nhân trốn trại giam là Mai Văn Đệ,
Tuổi, quê ở xã Hải Giang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Khi trốn khỏi trại giam số 5 thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Đóng tại thị trấn Thống Nhất, huyện Yên Định, Thanh Hóa.
Mai Văn Đệ mặc áo phông màu xanh, quần đùi kẻ sọc.
Sau khi trốn khỏi trại giam, phạm nhân Đệ đi taxi đến xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung, Thanh Hóa, rồi tiếp tục bỏ trốn.
Ngay trong đêm ngày 2 tháng 4, Công an huyện Hà Trung cũng đã thông báo về vụ việc nêu trên đến người dân địa phương.
Đề cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ bản thân và gia đình.
Công an tỉnh Thanh Hóa khuyến cáo người dân khu vực huyện Hà Trung và các địa phương lân cận chú ý cảnh giác.
Đề phòng phạm nhân vừa trốn khỏi trại giam nêu trên có thể trộm cắp, cướp tài sản phương tiện trên đường đi chạy trốn.
Người dân có thông tin về phạm nhân Mai Văn Đệ đề nghị thông báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Theo số điện thoại 02373 858 252 hoặc 03666 95588 và công an địa phương nơi gần nhất.
Ngày 2 tháng 4, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Tại tuyến tránh thành phố Hà Tĩnh vừa xảy ra vụ tai nạn khiến hai người bị thương, hai đầu xe hư hỏng nặng.
Theo đó vào khoảng 14 h 53 phút, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Nhận được tin báo tại đường tránh thành phố Hà Tĩnh, đoạn qua xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà.
Xảy ra vụ tai nạn giữa chiếc xe khách mang biển kiểm soát tỉnh Nam Định với xe tải mang biển số Lào.
Cú va chạm mạnh khiến hai phương tiện hư hỏng nặng phần đầu.
Tài xế xe tải là anh NTG, 37 tuổi, ngụ tại huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh. Và tài xế xe khách là anh LVH, 46 tuổi, ngụ tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, bị mắc kẹt trong cabin.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hà Tĩnh đã điều động một xe chữa cháy và 14 cán bộ, chiến sĩ đến hiện trường.
Triển khai hệ thống banh cắt, móc tời phá cửa đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Đồng thời, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hà Tĩnh cũng phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an huyện Thạch Hà tổ chức phân làn đường, đảm bảo an toàn giao thông tại khu vực xảy ra tai nạn.
Được biết, tài xế xe tải sau khi được đưa ra khỏi cabin đang trên đường đi cấp cứu đã tử vong. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra, làm rõ.
Thưa quý vị, ngày 2 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đang điều tra vụ việc một bé trai sinh năm 2023 tử vong bất thường tại một nhà dân giữ trẻ tự phát.
Hiện tại, cơ quan điều tra đang giữ một người để điều tra liên quan đến vụ việc này.
Theo đó, ngày 30 tháng 3, cha mẹ bé trai TNHT sinh ngày 15 tháng 7 năm 2023 báo công an về việc bé T tử vong bất thường khi đang gửi tại nhà bà Trần Thị Thúy Hát, khu phố 3B, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường, khám nghiệm để làm rõ nguyên nhân tử vong của bé T.
Qua khám nghiệm, bước đầu xác định bé T có dấu hiệu bị tác động ngoại lực dẫn đến tổn thương bên trong, dẫn đến tử vong.
Theo lời kể của cha mẹ bé T, do bận đi làm nên gia đình gửi bé T cho bà Hát chăm sóc cả ngày lẫn đêm với giá 2,5 triệu đồng một tháng.
Ngày 29 tháng 3, khi gia đình đến thăm bé T thì thấy bé bị vết bầm sau đầu nên hỏi bà Hát.
Bà Hát nói do bé T giỡn nên va trúng vật cứng bị bầm. Tưởng cháu bị nhẹ nên gia đình không đưa bé T đi khám. Đến chiều ngày 30 tháng 3, gia đình nhận được tin báo bé T tử vong.
Trung tâm Y tế thị xã Bến Cát. Các bác sĩ xác định bé T đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Theo một số người dân, bà Hát đến địa điểm trên thuê nhà được vài tháng nay.
Do thất nghiệp nên bà Hát tự nhận giữ vài em nhỏ để chăm sóc.
Khi chăm sóc trẻ, bà Hát có nhờ con gái tên V sinh năm 2008 phụ chăm sóc.
Đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo thị xã Bến Cát cũng đã xác nhận có sự việc này.
tuy nhiên bà hát đã đưa bé t vào trường
Vị này cho biết nguyên nhân dẫn đến sự việc đau lòng vẫn đang được lực lượng công an điều tra làm rõ.
Cũng theo lãnh đạo đơn vị này, sự việc này xảy ra tại một nhà người dân nhận giữ trẻ tự phát.
Thời gian qua, đơn vị này cũng đã đề nghị Ủy ban nhân dân các phường xã và chỉ đạo các trường mầm non công lập tăng cường công tác nắm tình hình.
Quản lý không để người dân nhận giữ trẻ tự phát như thế này.
Tuy nhiên, do nhu cầu của người dân nên một số người không có công việc ổn định đã nhận chăm sóc trẻ nhỏ.
Việc nhận giữ trẻ tự phát rất khó quản lý vì hầu hết những người nhận giữ trẻ sinh sống đan xen trong các khu dân cư.
Họ nhận giữ chỉ vài bé như kiểu người thân giữ hộ.
Lãnh đạo phòng Giáo dục và Đào tạo thị xã Bến Cát cho biết, sự việc xảy ra quá đau lòng.
Sau sự việc này, một lần nữa cơ quan chức năng đã đề nghị Ủy ban nhân dân các phường xã tăng cường quản lý.
Nắm thông tin về các hộ dân nhận giữ trẻ tự phát.
Từ đó vận động tuyên truyền và xử lý nghiêm, không để tình trạng này xảy ra.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ án mạng đau lòng.
Đáng chú ý hơn khi các đối tượng gây án thậm chí là máu mủ ruột thịt trong cùng gia đình.
Khiến dư luận không khỏi bàng hoàng, sửng sốt.
Đơn cử như vụ việc mới đây xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Người cha bất ngờ dùng hung khí tấn công khiến cậu con trai tử vong tại chỗ.
Cụ thể vào lúc 8 giờ 15 phút cùng ngày, tại khối phố Câu Hà, phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, Quảng Nam.
Ông NTT, 47 tuổi, ở khối phố Câu Hà, bất ngờ dùng dao tác động.
Con trai là NQP sinh năm 2023 ở cùng địa phương dẫn đến tử vong tại chỗ.
Sau đó, ông Tê dùng dao tự chấm dứt cuộc sống và được người dân phát hiện đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương nặng nên ông Tê đã tử vong.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương có mặt tại hiện trường để lấy thông tin khám nghiệm.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ án mạng này.
Chưa rõ nguyên nhân vụ việc, thế nhưng hành vi sát hại con trai ruột còn nhỏ tuổi là hành vi máu lạnh.
Mất nhân tính, gây hoang mang dư luận và cần chịu sự trừng phạt từ pháp luật.
Hy vọng lực lượng chức năng sẽ có bản án nặng tay dành cho đối tượng nhằm răn đe cũng như đảm bảo an ninh xã hội.
Tương tự như vụ việc trên, hẳn quý vị khán giả chưa thể quên vụ án cách đây một năm tại Đồng Nai gây rúng động dư luận lúc bấy giờ.
Cụ thể khoảng trưa ngày 11 tháng 9 năm 2023, hàng xóm nghe thấy tiếng khóc thét kêu cứu của trẻ con tại ngôi nhà.
Ở tổ 11, khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Nghi có sự chẳng lành, họ kiểm tra thì phát hiện bên trong căn nhà có Lưu và hai con gái ruột, nhưng cửa bị khóa trái.
Thời điểm này bé gái đang nằm bất động trên nền nhà.
Hàng xóm yêu cầu Nguyễn Tiến Lưu, 38 tuổi, ngụ tỉnh Bình Phước mở cửa, nhưng người đàn ông này không chịu.
Sự việc được trình báo công an phường.
Các cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh nhanh chóng có mặt, nhưng đối tượng vẫn bất hợp tác.
Lực lượng công an phải phá cửa khống chế và bắt giữ Lưu, đồng thời giải cứu cháu bé ra ngoài an toàn.
Còn cháu bé sinh năm 2013 đã tử vong.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lưu khai nhận do mâu thuẫn với vợ là chị TTTV nên mua rượu về nhà uống.
Khi có ma men trong người, không làm chủ được hành vi, nên Lưu đã dùng tay tác động phần cổ con gái dẫn đến tử vong và gửi lên một nhóm Zalo nơi vợ làm cùng.
Mới đây, khoa bỏng tạo hình thẩm mỹ Bệnh viện Trưng Vương Thành phố Hồ Chí Minh đã gửi báo cáo.
Sự cố chuyên môn, nhiều ca tai biến thẩm mỹ mà nơi này tiếp nhận điều trị đến thanh tra Sở Y tế Tp Hcm theo quy định.
Được biết có bệnh nhân LTH 38 tuổi, ngụ thành phố Hà Nội bị nóng đỏ, sưng đau mông sau khi tiêm filler chất làm đầy, không rõ loại tại một cơ sở ở Hà Nội.
Tại bệnh viện, người phụ nữ được chẩn đoán có áp xe mông, phải mổ nạo filler và chăm sóc vết thương tích cực.
Ngoài ra, Bệnh viện Trưng Vương cũng báo cáo trường hợp của chị PTG, 47 tuổi, quê Bắc Ninh, tạm trú tại tp hcm.
Nhập viện trong tình trạng sưng đau vùng mi dưới mắt phải.
Nữ bệnh nhân kể cách đây vài năm, chị được một bệnh viện thẩm mỹ có bác sĩ Hàn Quốc nằm trên địa bàn quận 10 tp hcm.
Thực hiện tiêm filler để làm đẹp, khử thâm vùng mi mắt.
Đầu năm 2024, chị Dê phát hiện da vùng mắt được tiêm filler vẫn khó chịu, có dấu hiệu lợn cợn, vón cục.
Nên đến một công ty bệnh viện thẩm mỹ quốc tế trên địa bàn quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh để chăm sóc da.
Tại đây, nhân viên cơ sở tư vấn cho người phụ nữ.
Việc tiêm thuốc tan filler để xử lý tình trạng trên.
Chỉ sau một ngày tiêm thuốc, vùng mắt của chị Dê đau và sưng lên.
Nữ khách hàng quay trở lại cơ sở thẩm mỹ thì được cho uống thuốc một tuần.
Hơn một tháng sau khi thấy vẫn không cải thiện, chị Dê trở lại cơ sở thẩm mỹ ở quận Gò Vấp thông báo tình trạng.
Tuy nhiên, nhân viên nơi này cho biết mắt chị bị biến chứng là do việc tiêm chất làm đầy trước đây.
Nên sẽ không chịu trách nhiệm.
Khi không thể chịu nổi các cơn đau ở vùng mắt, người phụ nữ đến bệnh viện Trưng Vương cầu cứu.
Bỏng tạo hình thẩm mỹ, bệnh nhân được xác định đã bị áp xe vùng mắt, phải phẫu thuật xử lý gấp.
Quá trình điều trị, các bác sĩ rạch mở ổ thoát dịch mủ, bóc tách cắt bỏ các mô thâm nhiễm chất làm đầy cho bệnh nhân.
Hiện tại chị Dê vẫn phải theo dõi sát với vùng mắt phải băng kín, còn mắt trái cũng không thể mở ra hoàn toàn.
Ngoài ra tinh thần bệnh nhân cũng bị ảnh hưởng.
Đáng chú ý, khi chị Dê thông báo chẩn đoán tại bệnh viện Trưng Vương.
Người xưng là bác sĩ ở cơ sở thẩm mỹ lại khẳng định tiêm thuốc tan không gây áp xe mà do silicon cũ.
Người này sau đó bất ngờ chặn tài khoản của bệnh nhân.
Thạc sĩ, bác sĩ chuyên khoa 2 Đinh Phương Đông, khoa bỏng, tạo hình thẩm mỹ, Bệnh viện Trưng Vương chia sẻ.
Chỉ vài tuần gần đây, nơi này đã tiếp nhận từ 5 đến 10 trường hợp tai biến liên quan đến việc tiêm filler.
Bác sĩ Đông khẳng định, filler đã len lỏi vào các tổ chức dưới da sẽ không thể lấy hết hoàn toàn.
Sau một thời gian xử lý lại gây biến chứng, do đó bệnh nhân phải mổ nhiều lần.
Thời gian điều trị kéo dài với chi phí xử lý lớn.
Ngày 2 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 bị cáo khác.
Trong phiên tòa ngày này, chủ tọa phiên tòa cho rằng lá thư của CEO tập đoàn lớn ở Hồng Kông.
Trung Quốc chưa được hợp pháp hóa lãnh sự nên không thể xem là một phần của luận cứ bào chữa.
Cụ thể khi bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan, luật sư cho rằng.
Ngày 13 tháng 4 năm 2022, ông Justin Chu, đại diện tập đoàn CK Asset Holding Limited.
Tập đoàn đầu tư lớn ở Hồng Kông, Trung Quốc trong lĩnh vực bất động sản do tỷ phú Lý Gia Thành sáng lập.
Và ông Li Hao, đại diện tập đoàn Orix Nhật Bản và Trương Mỹ Lan, Trương Huệ Vân.
Có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Tại đây, hai tập đoàn này bày tỏ mong muốn tìm cơ hội đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi nghe tin bà Trương Mỹ Lan bị bắt, ngày 27 tháng 3.
Ông Justin Chu viết thư gửi Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Bày tỏ những tình cảm tốt đẹp dành cho bà Trương Mỹ Lan.
Và tạo điều kiện đàm phán để đầu tư các dự án của Bà Lan.
Chủ tọa cho biết văn bản này chưa được hợp pháp hóa lãnh sự theo quy định.
Nên hội đồng xét xử không xem xét và nhắc nhở luật sư của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Không đề cập đến lá thư này, tránh để hiểu nhầm, truyền thông sai.
Về tranh luận xoay quanh việc định giá dự án Mũi Đèn Đỏ.
Viện kiểm sát đánh giá các luật sư đưa chứng thư thẩm định của công ty Savills là không phù hợp.
Vì chứng thư này thẩm định tài sản hình thành trong tương lai.
Với mong muốn khắc phục hậu quả, gia đình bị cáo Lan đã liên hệ với quỹ đầu tư.
Và quản lý tài sản hàng đầu châu Á.
Bên cạnh đó, với mong muốn được đề xuất giải pháp toàn diện liên quan đến SCB.
Bị cáo Lan mong muốn liên kết nhà đầu tư trên toàn cầu.
Bà Trương Mỹ Lan tin tưởng sự quan tâm của các quỹ đầu tư nước ngoài.
Cho việc phát triển các dự án của Vạn Thịnh Pháp.
Với 13 tài sản nằm ngoài danh mục kê biên sẽ được sử dụng để khắc phục hậu quả vụ án nếu có.
Gia đình bà Lan đề xuất làm việc với quỹ đầu tư để sử dụng chiến lược giải pháp khác nhau.
Chuyển nhượng dự án giá trị cao nhất.
Đồng thời gia đình bị cáo đề xuất bán chuyển nhượng với các tài sản thế chấp tại SCB.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Chiều 2 tháng 4, Công an tp Hòa Bình cho biết vừa bắt giữ đối tượng CVT.
Tuổi, trú tại xã Tu Lý, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó ngày 1 tháng 4, Công an phường Tân Thịnh tiếp nhận đơn trình báo của chị Thờ, 35 tuổi về việc chị bị tống tiền.
Chị Thơ cho biết là chị quen biết và phát sinh quan hệ tình cảm với người đàn ông tên là CVT.
Trong quá trình yêu đương, T có dùng điện thoại di động quay lại video quan hệ giữa hai người.
Lợi dụng điều đó, từ tháng 7 năm 2023 đến tháng 4 năm 2024.
Tê nhiều lần yêu cầu chị Thờ chuyển tiền vào tài khoản của mình.
Với tổng số tiền 50 triệu đồng.
Tê đe dọa nếu chị Thờ không gửi tiền sẽ chuyển toàn bộ ảnh và video cho người nhà và bạn bè của chị Thờ.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an phường Tân Thịnh đã xác minh và bắt giữ đối tượng CVT.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hòa Bình thụ lý theo quy định.
Liên quan đến vụ việc, khách tố ba tài xế taxi ở Nha Trang chở người đến quán hải sản cháo hàng.
Hãng taxi có liên quan đã đình chỉ công việc và thu xe đối với ba tài xế này.
Hai tháng 4.
Ông Lê Anh Văn, giám đốc công ty taxi quốc tế Nha Trang cho biết.
Đã yêu cầu các tài xế trong vụ khách tố ba tài xế taxi ở Nha Trang chở người đến quán hải sản Cháo Hoàng.
Viết tường trình, đồng thời đình chỉ công việc, thu phương tiện.
Theo ông Văn, sau khi nhận thông tin từ khách hàng.
Bằng nghiệp vụ, phía công ty xác định ba xe taxi 7 chỗ đón khách của anh Phan Cường trên đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Chuyến xe đầu tiên xuất phát vào khoảng 19 h ngày 29 tháng 3 và các chuyến cách nhau hơn 10 phút.
Các tài xế trong.
Việc có thâm niên làm việc ở công ty.
Theo tường trình của các tài xế.
Họ cho rằng khách chỉ yêu cầu đến quán hải sản TS.
Tuy nhiên, không nêu rõ địa chỉ cụ thể.
Từ đó, các tài xế tự chở khách đến quán TS số 102 đường Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Nói về việc các quán ăn trên địa bàn thành phố Nha Trang chi hoa hồng cho lái xe.
Giám đốc công ty taxi quốc tế Nha Trang thừa nhận có vụ việc trên.
Anh Phan Cường Hà Nội, khách tố bị đưa đến quán hải sản cháo hàng cho biết.
Vào chiều cùng ngày, hãng taxi quốc tế Nha Trang.
Đã liên hệ nắm thông tin để xử lý các tài xế.
Vị khách cũng cho biết.
Phía cơ quan chức năng thành phố Nha Trang đã liên hệ tiếp nhận thông tin vụ việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày hai tháng 4.
Các hộ dân phát hiện người phụ nữ rơi từ tầng cao của tòa trung cư.
Trên địa bàn phường Phú La, quận Hà Đông, Hà Nội xuống đất tử vong.
Khi đó người dân nghe thấy tiếng động ở khu vực tầng 25 của tòa trung cư.
Diễn biến sau đó, người dân thấy một phụ nữ bất động dưới sảnh trung cư đã tử vong.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường.
Tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Một lãnh đạo công an quận Hà Đông xác nhận vụ việc nêu trên và cho biết.
Người phụ nữ rơi từ trung cư xuống là công dân trên địa bàn, 46 tuổi.
Ngày 3 tháng 4, Công an quận 12 tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ Trịnh Hoài Trung.
Tuổi, ngụ tại huyện Hóc Môn và 7 người khác để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đây là nhóm trộm cắp xe máy tại trường học, bệnh viện, trung cư.
Bằng thủ đoạn đi xe máy đến các địa điểm trên rồi đánh cháo biển số.
Sang các xe máy khác có giá trị cao hơn để qua mặt nhân viên bảo vệ rồi lấy ra ngoài.
Trong đó ông Trung là người trực tiếp đi cháo biển số, đổi xe.
Còn Vũ Tô Hiệu, 45 tuổi, ngụ quận Bình Tân và Võ Thị Nhỡ, 51 tuổi, quê Long An.
Phụ trách đường dây tiêu thụ.
Năm đối tượng còn lại vận chuyển xe sang biên giới Campuchia.
Theo chỉ đạo của bà Nhỡ và ông Hiệu.
Qua đấu tranh, ông Trung khai nhận.
Tại quận 12 vào năm 2021, hai đối tượng này cùng đồng bọn.
Thực hiện một vụ tráo đổi ba xe máy tại phường Thạnh Lộc.
Một vụ tráo đổi ba xe tại phường Tân Thới Nhất.
Và một vụ tráo đổi một xe tại phường Trung Mỹ Tây.
Từ đầu năm 2024 đến nay, băng của ông Trung đã thực hiện hai vụ tráo đổi thành công.
Xe máy tại phường Tân Chánh Hiệp, quận 12.
Một vụ hai xe tại huyện Hóc Môn và một vụ một xe tại quận Gò Vấp.
Công an quận 12 khuyến cáo người gửi xe tại các khu vực có bảo vệ.
Có người trông coi hoặc camera giám sát, vị trí dễ quan sát, không bị khuất tầm nhìn.
Lực lượng bảo vệ người giữ xe cần chú ý đối chiếu thẻ xe hoặc vé khi cho xe ra.
Thường xuyên tuần tra kịp thời phát hiện đối tượng khả nghi lảng vảng trong bãi xe.
Thực hiện hành vi trộm cắp đánh cháo tài sản.
Ngày 2 tháng 4, huyện ủy Đắk Lây đã có báo cáo lên Thường trực Tỉnh ủy Kon Tum.
Liên quan đến sự việc 4 học sinh trên địa bàn tấn công bạn học ở ký túc xá.
Quay clip đưa lên mạng xã hội gây xôn xao dư luận.
Do mâu thuẫn qua nhắn tin trên Facebook, khoảng 17 h ngày 27 tháng 3 năm 2024.
Có 4 học sinh gồm PTH sinh năm 2010, học sinh trường Trung học cơ sở Đắc Pết.
Il sinh năm 2008, học sinh trường trung học cơ sở Đắc Pết.
ILKT, sinh năm 2008, học sinh trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Đắc Rây.
và iaht sinh năm hai nghìn tám học sinh trường trung học cơ sở đắc lây
Học sinh trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú huyện Đắc Rây.
Đã đi đến ký túc xá của Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện.
Tại đây, nhóm 4 nữ sinh tìm em IMT, sinh năm 2008, là học sinh Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm HT và H thay nhau tấn công IMT, bắt em này quỳ xin lỗi.
Riêng IL chỉ dùng điện thoại quay video ghi lại sự việc trên và sau đó video được lan truyền trên mạng xã hội.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Thường trực huyện ủy Đắk Rây đã chỉ đạo công an huyện khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, phối hợp với chính quyền địa phương thăm hỏi động viên gia đình và cá nhân học sinh imt.
Gia đình của các nữ sinh tham gia tấn công học sinh IMT đã đến gặp xin lỗi gia đình nạn nhân.
Hai bên gia đình thống nhất giải quyết vụ việc bằng hình thức dân sự và yêu cầu nhà trường có biện pháp giáo dục, kiểm điểm học sinh theo nội quy của nhà trường.
Qua giám định, học sinh IMT không có thương tích gì.
Tỷ lệ thương tích 0%.
Hiện tại sức khỏe và tinh thần ổn định, có thể đến trường học tập trong thời gian tới.
Qua củng cố hồ sơ thì hành vi của bốn học sinh có dấu hiệu của tội cố ý gây thương tích hoặc làm nhục người khác.
Hiện tại công an huyện đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Về phía các đơn vị trường học có học sinh vi phạm thì tiến hành thành lập hội đồng kỷ luật để xử lý theo nội quy, quy chế của nhà trường.
Đồng thời, cảnh cáo trước toàn trường về hành vi vi phạm của 4 nữ sinh để làm gương. Sáng mùng 2 tháng 4, cộng đồng mạng và giới game thủ không khỏi xôn xao trước thông tin kênh YouTube Mixi Gaming của Độ Mixi đã bị hacker chiếm quyền, đổi tên, ảnh đại diện, xóa video và phát trực tiếp nội dung giới thiệu tiền điện tử. Vào khuya cùng ngày, nhiều người
Phát hiện kênh YouTube Quang Linh Vlogs với 3,8 triệu lượt theo dõi của Phạm Quang Linh và Đông Pablo Vlogs với 810.000 lượt theo dõi của Nguyễn Đông cũng đã bị hacker chiếm quyền, đổi ảnh đại diện, ảnh bìa và chuyển tên thành Ripple, một hệ thống thanh toán sử dụng công nghệ blockchain.
Tuy nhiên, các video trên kênh Quang Linh Vlogs vẫn tồn tại và không bị phát trực tiếp nội dung giới thiệu tiền điện tử.
Hình ảnh đại diện đã được đổi lại thành Quang Linh Vlog, nhưng ảnh bìa vẫn là Ripper, nên một số người dùng nghi ngờ về việc kênh có bị hack.
Tương tự kênh của Độ Mixi, kênh của Nguyễn Đông cũng đã bị chiếm quyền và phát trực tiếp quảng cáo tiền điện tử XRP.
Trong nội dung phát trực tiếp, tin tặc cũng gửi kèm đường link để lôi kéo người dùng truy cập mua đồng XRP.
Theo các chuyên gia thì link này sẽ chứa mã độc nhằm đánh cắp thông tin của người dùng.
Hiện kênh Đông Pablo Vlogs cũng đã không thể tìm kiếm trên YouTube.
Hai tháng 4, Công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đang phối hợp cơ quan chức năng điều tra vụ tai nạn giao thông khiến hai anh em thương vong.
Theo đó, khoảng 20 h 25 phút ngày 1 tháng 4, TTD, 19 tuổi, điều khiển xe máy.
Chở TNT, 11 tuổi, cùng ngụ phường An Khánh, quận Ninh Kiều, lưu thông bên trái phần đường hẻm 91 cũ.
Theo hướng từ đường Võ Văn Kiệt đến đường Cách mạng Tháng 8, đoạn qua phường Long Hòa, quận Bình Thủy.
Khi đến đoạn cách vòng xoay Võ Văn Kiệt khoảng 300 mét, đê tông vào những khối bê tông, hào kỹ thuật dùng để đặt hệ thống cáp điện bên lề đường.
Cú va chạm khiến cả hai ngã xuống đường, chiếc xe máy biến dạng.
T ngồi sau tử vong tại chỗ, D bị thương nặng được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Sáng ngày 2 tháng 4 năm 2024, Ủy ban Nhân dân quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng Ủy ban Mặt trận, Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Quận đoàn, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo, Hội chữ thập đỏ, Ban bảo trợ Hội chữ thập đỏ quận 8.
Hỗ trợ các hộ dân bị ảnh hưởng bởi vụ cháy lớn trong đêm 1 tháng 4 ven kênh Tàu Hủ.
Tổng số tiền hỗ trợ bước đầu là 198 triệu đồng.
Theo trang thông tin Ủy ban.
Các ban ngành đoàn thể tại địa phương đã nhanh chóng thăm hỏi, hỗ trợ bước đầu cho các hộ dân trong vụ cháy ven kênh Tàu Hủ.
Tại phường 2, quận 8, tp hcm với số tiền gần 200 triệu đồng.
Cụ thể, hỗ trợ cho 3 hộ bị cháy tiền mặt là 41 triệu đồng một hộ và hai phần nhu yếu phẩm trị giá 500.000 đồng.
Sáu hộ bị ảnh hưởng được hỗ trợ 11 triệu đồng một hộ và hai phần nhu yếu phẩm.
Bên cạnh đó, ngay trong đêm mùng 1 tháng 4, Ủy ban nhân dân phường 2 cùng các ban ngành đoàn thể.
Đã bố trí chỗ ở tạm thời.
Và thực phẩm cho 6 hộ với 21 nhân khẩu trong thời gian khắc phục thiệt hại do vụ cháy gây ra.